Chiều nay, Quốc hội đã nghe và thảo luận về những nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Luật thi hành án hình sự sửa đổi như quyền và nghĩa vụ của phạm nhân, tổ chức và sử dụng kết quả lao động của phạm nhân, việc thi hành án hình sự đối với phạm nhân thương mại.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Một nội dung nhận được nhiều ý kiến tại buổi thảo luận dự án này, đó là về việc tổ chức lao động và sử dụng kết quả lao động của phạm nhân ngoài trại giam.
Một số đại biểu cho rằng ban soạn thảo cần dự liệu về các vấn đề phát sinh khi lao động như tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp. Lao động của phạm nhân trong trường hợp này là lao động đặc thù. Lao động của phạm nhân trong trường hợp này là lao động đặc thù nhằm giáo dục phạm nhân. Trong trường hợp này thì không có hợp đồng lao động cụ thể giữa phạm nhân với doanh nghiệp, với cá nhân tổ chức sử dụng lao động. Do vậy, quan hệ lao động trong trường hợp này hiện nay không được thuộc.

Hiện nhiều quốc gia cũng có quy định cụ thể về vấn đề lao động của phạm nhân, do đó ban soạn thảo cần nghiên cứu xem xét để có được những quy định mang tính thực tiễn.
Bên cạnh đó, lao động là biện pháp giáo dục cải tạo, chứ không chú trọng vào việc tạo ra của cải vật chất.
Dự án luật cần có quy định về việc bảo đảm an ninh an toàn tại khu vực lao động ngoài trại giam. Khi tổ chức cho phạm nhân lao động ở ngoài khu vực trại giam, vấn đề bảo đảm an ninh trật tự, phòng ngừa phạm nhân mang vật cấm hoặc thậm chí là cả ma túy, điện thoại di động và các hành vi vi phạm khác.
Cần thiết nếu như nhà nước bố trí kinh phí bảo đảm máy móc phục vụ thiết bị để kiểm soát an ninh tại các cơ sở sản xuất ngoài trại giam, thì khi liên kết với các tổ chức kinh tế, các đơn vị và cá nhân khác thì bảo đảm tính khả thi là một vấn đề hết sức quan trọng.
Cũng về vấn đề sử dụng tiền công lao động, có ý kiến đề nghị quy định rõ một phần công lao động của phạm nhân là bao nhiêu.
Có ý kiến đề nghị việc chi trả một phần công lao động từ kết quả lao động chỉ nên ưu tiên cho đối tượng trực tiếp lao động sản xuất.
Có ý kiến đề nghị bổ sung nội dung giao chính phủ quy định chi tiết về sử dụng kết quả lao động của phạm nhân.